Hiện nay tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo ngày càng tinh vi.
Thay vì chỉ nhắn tin và gọi điện như trước thì giờ các đối tượng sử dụng công nghệ deepfake.
Tức là giả cả giọng nói, hình ảnh để gọi video call lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn thì đã có rất nhiều nạn nhân bị các đối tượng lừa đảo.
Thông qua hình thức deepfake AI với số tiền lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng.
Cùng tìm hiểu rõ hơn về hình thức lừa đảo này qua phóng sự sau của chúng tôi.
bên cạnh đó người dùng mạng xã hội cũng không nên để lộ quá nhiều thông tin cá nhân lên mạng
bởi đó cũng là nguyên nhân giúp cho các đối tượng dễ dàng xây dựng những kịch bản lừa đảo như thời gian qua